Tại một ngõ vùng xanh khác trên đường Cầu Giấy, người dân đã tự làm một hàng rào để kiểm soát người ra vào ngõ. Tôi là cũng vận động mọi người dân là cũng cách ly và những gia đình với gia đình, hàng xóm với hàng xóm, như vậy tôi động viên mọi người là cũng cách ly, lên cách ly ra và kể cả tiêm vaccine rồi nhưng vẫn phải đeo khẩu trang khi ra đường. Ra đường trừ khi những trường hợp mà chúng tôi cho.
Tại Hà Nội, rất nhiều khu vực vùng xanh là các ngõ ngách nhỏ với mật độ dân cư dày đặc, có thể lên tới hàng nghìn người dân một ngõ, thì nguy cơ lây lan COVID-19 tại các địa điểm này rất cao.
Các hộ hầu hết quen biết nhau từ trước, vì vậy tổ COVID-19 cộng đồng sẽ phát huy vai trò trong việc rà soát người dân tại đây.
Có một số hộ người ta sẽ cho sinh viên người ta thuê ấy, thì nên là cũng mật độ dân số cũng đông.
Trong xóm, tổ xóm nhà mình thì gần đây có các cái thanh niên thì tự giác ra đây để trực chốt và nhận các đồ ship của khách và hạn chế.
Những cái khách ra vào, khi mà ra vào sẽ được ghi chép đầy đủ.
Người ta rất đồng thuận và cũng giúp đỡ nhiều về mặt đây, giả sử như là quạt mát này, nước uống này.
Với việc liên tiếp phát hiện nhiều ca F qua sàng lọc, có thể thấy số lượng ca bệnh trong cộng đồng tại Hà Nội vẫn còn rải rác.
Vì vậy, chính ý thức và sự đồng tâm nhất trí bảo vệ những vùng xanh của cộng đồng sẽ tạo lá chắn tốt.

các hộ hầu hết quen biết nhau từ trước vì vậy tổ xóm nhà mình sẽ cho sinh viên người dân tự vệ nhận các đồ ship của khách và hạn chế
Ngày 16 tháng 8, sản phụ này di chuyển từ thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương về Bình Phước, được cách ly tập trung tại trung tâm y tế huyện Bù Đốp.
Ngày 23 tháng 8, xét nghiệm real time PCR cho biết kết quả dương tính với SARS-CoV-2 khi chị đang mang thai tuần thứ 36.
Ngày 29 tháng 8, bệnh nhân có biểu hiện sắp sinh do mắc Covid-19 nên các bác sĩ tại đây quyết định can thiệp sinh mổ để đảm bảo sức khỏe cho cả mẹ và bé.
Sau khi các bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh hội chẩn về bệnh nhân dựa trên những thông tin có được trên hồ sơ bệnh án, đã thống nhất phương án điều trị, đưa ra lời khuyên về mặt y tế cho các bác sĩ và nhân viên y tế huyện Bù Đốp trực tiếp tham gia phẫu thuật.
Các y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh cũng túc trực sẵn sàng tham gia hỗ trợ khi cần thiết. Các phẫu thuật được các y bác sĩ của Trung tâm Y tế huyện Bù Đốp trực tiếp thực hiện an toàn.

Những người công nhân, những người lao động bị kẹt lại ở tại Bình Dương, họ trông chờ, họ hy vọng một vùng xanh sạch để có thể sinh sống. Và đây chính là một mô hình đã được công an thành phố Thuận An và những người dân, những người chủ nhà trọ phối hợp với nhau để giữ gìn, bảo vệ và để có thể hiểu hơn những cuộc sống và những cách thức để người ta bảo vệ và xây dựng những khu vực nhà trọ xanh này như thế nào.
Hiện nay những dữ liệu cá nhân từ những thông tin cơ bản như ngày sinh, địa chỉ email đến những dữ liệu về thói quen cá nhân, dữ liệu sinh trắc học, hồ sơ sức khỏe đều được số hóa.
Nhiều chuyên gia cảnh báo việc thiếu đi những cơ chế bảo vệ thỏa đáng sẽ dẫn đến nguy cơ bị lạm dụng dữ liệu và mức độ nguy hiểm của nó tạo ra sẽ rất lớn.
Trong khi đó, hiện Việt Nam vẫn chưa có được một đạo luật riêng biệt, nhất quán và toàn diện về bảo vệ dữ liệu cá nhân, đồng thời thiếu quy định về cho phép khai thác giá trị kinh tế của dữ liệu cá nhân, về việc ẩn danh hay phi danh tính hóa dữ liệu cá nhân. Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra những vụ việc chống lại lực lượng thi hành công vụ, thực hiện nhiệm vụ phòng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chất mức độ của hành vi vi phạm. Trong truy cứu trách nhiệm hình sự có những điều khoản xử lý rất nặng, nhưng trên thực tế nhiều người vi phạm chưa nhận thức được mức độ sẽ bị xử lý như thế nào.
Vì vậy, theo chuyên gia, các cơ quan chức năng cần tăng cường phổ biến pháp luật, xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm thì mới có sức răn đe, cảnh tỉnh đối với những ai không chấp hành nghiêm quy định của nhà nước về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đúng vào thời điểm sức chống chịu của cộng đồng doanh nghiệp đã tới hạn vì đại dịch Covid-19 diễn biến khó lường.
Các nhà máy sang chiết oxy trên địa bàn tp hcm vẫn đủ công suất cung ứng cho số lượng f.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Tuy nhiên, số lượng bình hiện tại đang còn phải phục vụ cho những bệnh viện dã chiến.
Trung tâm hồi sức công suất lớn.
Do đó hiện tại đang cần sự san sẻ của gia đình bệnh nhân trong bài toán khí thở.
Phun cái sơn lên này là tên và cái số điện thoại đề là đã miễn phí rồi.
Miễn phí hoàn toàn đó, và để số điện thoại và đội thiện nguyện để trả lại cho mình.
Mình chỉ xin và giải quyết được tới đó thôi, còn tới nữa thì do cái lòng của họ thôi.
Bây giờ cái vấn đề là mình nói để mà mọi người hiểu được cái vấn đề mình đang muốn.
Là phải trả lại cho mình cái bình.
Chứ mình không có đi lục lại để mình đi kiếm những cái bình kia thì nó sẽ mất thời gian.
Cứ ai có lòng thì trả lời cho mình thôi, còn không có lòng hay lỡ bán rồi thì thôi.
Bây giờ mình đi kiếm cách khác.
Bên cạnh các nhà máy sản xuất oxy tại quận huyện vùng ven thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có thêm một số trung tâm lưu động để sẵn sàng hỗ trợ kịp thời nhu cầu oxy y tế.
Của các bệnh viện trên địa bàn.
Trung tâm y tế phục vụ bệnh nhân Covid-19 cùng mạng lưới tình nguyện viên.
Tiếp tục được mở rộng để nhanh chóng nhất đưa khí thở đến với f.
Gia đình có người bệnh cần cập nhật những hotline gần nhất để được hỗ trợ tại nhà.
Tránh di chuyển gia tăng nguy cơ lây nhiễm cộng đồng.
Không chỉ phối hợp với lực lượng công an trong việc giữ gìn an ninh trật tự.
Thời gian gần đây, tổ bảo vệ dân phố của phường Nguyễn Thái Bình, quận 1, tp hcm.
Còn thành lập tổ phản ứng nhanh, hỗ trợ 24 trên 24 các ca F0 đang điều trị tại nhà.
Giúp cho nhiều trường hợp vượt qua cửa tử một cách ngoạn mục.
Từ khi dịch bùng phát trên địa bàn, Ủy ban nhân dân phường Nguyễn Thái Bình.
Quận 1 tp hcm đã huy động lực lượng sẵn có là các đồng chí trong ban bảo vệ dân phố.
Trên địa bàn để thành lập đội phản ứng nhanh, thực hiện mục tiêu kép.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa hỗ trợ các trường hợp F đang điều trị tại nhà.
Khi dịch bắt đầu bùng phát trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh nói chung và cái địa bàn phường Nguyễn Thái Bình.
Nói riêng thì xác định nhiệm vụ và Đảng ủy Ủy ban phường Nguyễn Thái Bình.
Đã tư tưởng và thành lập cái tổ phản ứng nhanh để hỗ trợ tiếp sức với những cái ca F0.
Thì ban đầu phải nói là mình chỉ làm cái vai trò là đi chợ hoặc là mua thuốc giùm thôi.
Sau dần đó những ngày kế tiếp thì cái số ca nó tăng lên.
Chuyển cái mô hình của mình từ công tác sẵn sàng chiến đấu phục vụ an ninh trật tự.
Qua cái công tác là sơ cấp cứu và hỗ trợ bệnh nhân tiếp cận cái F0.
Để kịp thời coi như là sơ cứu ban đầu và tiếp sức cho họ như là bình oxy.
Theo chân tổ phản ứng nhanh trong một buổi làm việc tại chốt quen thuộc ở cầu Camet.
Lực lượng bảo vệ dân phố được trang bị đầy đủ đồ bảo hộ, trang thiết bị sơ cấp cứu và bình oxy.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo từ đường dây nóng.
Các thành viên lập tức lên đường đến tận nhà có ca F để hỗ trợ.
Đối mặt với những khó khăn nguy hiểm, nhưng các thành viên trong tổ đều nỗ lực hết mình.
Với mong muốn cứu sống người bệnh.
Từ ngày thành lập ngày 23 tháng 8 thì đội phản ứng nhanh phường Nguyễn Thái Bình.
Thì tới giờ đã tiếp nhận hơn là rất là nhiều ca.
Trong đó có những người già đi không được, hỗ trợ các nhà có người F0 khó thở này nọ.
Tất cả được các anh em đều chung tay.
Chống dịch tại địa phương này thì ca bệnh thì ở đây rất là nhiều.
Và tình huống xử lý cũng rất là nhiều luôn.
Có những người người ta mệt rồi khó thở.
Cái đơn vị gọi cho cái phản ứng nhanh thì phản ứng nhanh đem bình oxy đến là chẩn đoán ban đầu.
Báo về cho trung tâm để trung tâm hướng dẫn tiếp cách xử lý.
Rồi có những ca như là hiện tại thì sắp tới là tổ sắp đi thì hỗ trợ một cái ông cụ đó là bệnh không có người thân.
Tổ chuẩn bị đến hỗ trợ ông đó và đưa nó đến cơ sở cộng đồng.
Đến nay, tổ phản ứng nhanh của bảo vệ dân phố phường Nguyễn Thái Bình đã kịp thời cứu sống hàng chục ca F diễn tiến nặng.
Sau khi cung cấp oxy, những ca nặng đã được chuyển đến bệnh viện tuyến trên để điều trị.
Việc làm thiết thực của các anh đã được quần chúng nhân dân trên địa bàn ghi nhận, hết lòng biết ơn.
Phản ứng nhanh ngay chỗ chốt anh Thành nè, từ mấy cái lính cũng vậy nữa.
Rất là nhiệt.

Hô một cái là người ta khó thở hay gì là đi chợ giúp liền.
Hoặc là khó khăn cái gì là trung tâm chỗ chỗ anh Thành là giúp đỡ tận nơi tận tình hết.
Chính mắt tôi nhìn thấy nè, hai mẹ con tôi cũng vậy nữa.
Rất là hỗ trợ mà giúp đỡ ai cũng vậy hết chứ không phải mà riêng một mình tôi.
Tôi ngồi tôi chứng kiến luôn á, người ta tới ta cảm ơn mà không cần cảm ơn luôn.
Như là rất là tận tâm, dù cho khu cách ly, khu đâu cũng vậy.
Ngoài việc tham gia hỗ trợ các bệnh nhân F đang điều trị tại nhà.
Lực lượng bảo vệ dân phố của phường Nguyễn Thái Bình còn tích cực đi chợ giúp nhân dân mùa dịch.
Phối hợp tuần tra kiểm soát an ninh trật tự là cánh tay nối dài của lực lượng công an nhân dân.
Trong việc đem lại bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Với phương châm đảm bảo công tác an sinh xã hội, an lòng dân.
Lực lượng công an các tỉnh thành phía Nam đã và đang chuyển đến tận tay người dân.
Những phần quà là nhu yếu phẩm thiết yếu để cho người dân yên tâm thực hiện phương châm.
Ai ở đâu, ở yên đó.
Tại thành phố Cần Thơ, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát đường thủy công an thành phố.
Cùng đóng góp hơn 45 triệu đồng, trao tặng hơn 200 phần quà gồm gạo, mì gói, rau củ quả.
và các nhu yếu phẩm khác tặng các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Sinh sống dọc các tuyến sông trên địa bàn quận Cái Răng, quận Thốt Nốt.
Và các chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn.
Song song đó, đơn vị còn phối hợp tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Chấp hành nghiêm việc giãn cách xã hội, phòng chống dịch bệnh, phòng chống đuối nước.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm lợi dụng thời điểm dịch Covid-19 để hoạt động.
Góp phần nâng cao ý thức tự phòng tự quản, đảm bảo an ninh trật tự.
Và phòng chống dịch bệnh của người dân trên địa bàn.
Tại quận Bình Thạnh, công an tp hcm, công an quận đã phát động phong trào.
Hỗ trợ 2.100 phần quà là gạo, nhu yếu phẩm cần thiết đến tay người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Sống tại 20 phường trên địa bàn quận.
Hơn lúc nào hết, sự giúp đỡ chia sẻ với người dân lúc này là hết sức cấp thiết.
Để người dân an tâm trong phòng chống dịch, ai ở đâu thì ở đó.
Thời gian tới, lực lượng công an sẽ tiếp tục nắm sát dân.
Thấu hiểu những khó khăn của người dân bị ảnh hưởng của dịch bệnh để hỗ trợ kịp thời.
Đảm bảo không một người dân nào bị thiếu ăn trong thời điểm dịch bệnh.
Trong phần tiếp theo, khai báo di chuyển nội địa bằng mã QR code.
Nhanh gọn, thuận tiện, đảm bảo chính xác di biến động của người dân khi di chuyển liên tỉnh.
Những cán bộ chiến sĩ công an hơn 100 ngày cắm chốt trong trận chiến với Covid-19.
Lá chắn của thành phố Cảng giữa giai đoạn dịch bệnh phức tạp.
Hàng không Việt Nam vừa yêu cầu các hãng hàng không Vietnam Airlines.
Vietjet, Tre Việt, Pacific Airlines và Viettravel Airlines.
Tiếp tục thực hiện việc hạn chế số lượng chuyến bay từ các tỉnh, thành phố.
Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng, Bộ Giao thông Vận tải.
Trong tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid 19 trên toàn quốc.
Cũng như đảm bảo quyền lợi của khách hàng, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu.
Các hãng hàng không Việt Nam dừng việc mở bán vé trên các đường bay nội địa.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu hãng hàng không có trách nhiệm.
Hoàn trả tiền cho khách theo đúng kênh hành khách đã thực hiện việc thanh toán vé.
Trên các chuyến bay nội địa được xuất từ sau ngày 21 tháng 7 năm 2021.
Cho đến khi có thông báo mới.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình vừa có văn bản.
Gửi các sở ngành địa phương và doanh nghiệp nhà nước thuộc thành phố.
Về việc lưu thông trong thời gian giãn cách xã hội.
Và theo đó thì Ủy ban Nhân dân thành phố cho phép lực lượng giao hàng công nghệ.
Là shipper được hoạt động trở lại tại 8 địa phương.
Vùng đỏ gồm thành phố Thủ Đức, các quận huyện, quận 8, 12, Gò Vấp, Bình Tân.
Bình Thạnh, Bình Chánh và Hóc Môn với điều kiện phải xét nghiệm nhanh hàng ngày.
Ubnd tp cho phép lực lượng shipper theo danh sách của Sở Công Thương.
Lưu thông ra đường theo phạm vi một quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Đối với đội ngũ shipper hoạt động ở 8 quận huyện thành phố Thủ Đức, vùng đỏ.
Được tiêm ngừa ít nhất một mũi vaccine phòng chống covid mười chín.
Và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín.
Đối với đội ngũ shipper hoạt động ở 14 quận huyện còn lại.
Đã được hoạt động trước đó, được tiêm ngừa ít nhất một mũi vaccine phòng chống covid mười chín.
Và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín.
Thưa quý vị, hiện người tham gia giao thông khi đi qua tất cả các trạm.
Chốt kiểm soát dịch tại các ngõ ra vào thành phố trên toàn quốc.
Thì cùng với việc xuất trình các loại giấy tờ có liên quan.
Như giấy đi đường, chứng minh thư nhân dân hoặc căn cước công dân.
Thì người tham gia giao thông sẽ được yêu cầu tiến hành khai báo y tế di chuyển nội địa.
Người dân sẽ khai báo y tế, kiểm soát di biến động tại địa chỉ.
Sức khỏe dâncưquốcgia.gov.vn.
Tuy nhiên thì để giảm thiểu thời gian tránh ủn ứ hay tập trung khi qua trạm chốt.
Bộ Công an khuyến cáo với người dân cần chủ động để khai báo tại nhà.
Và sử dụng mã QR code được cấp để đối chiếu.
Tại trạm chốt kiểm soát dịch, thay vì phải kê nhiều bàn ghế để người dân khai báo bằng giấy.
Như trước đây thì hiện người dân đã làm quen với khai báo điện tử. Các bước hướng dẫn khai báo.
Được dán cụ thể. Lực lượng chức năng thời gian này cũng phân công cán bộ hỗ trợ người dân.
Trong quá trình kê khai tại trạm chốt kiểm soát.
Đây cũng là lần đầu tiên đi khai báo như này.
Khai báo điện tử nếu mà người ta mà thường xuyên phải đi làm thì nó sẽ.

Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì chúng tôi cố gắng là hướng dẫn công dân khai báo.
Và online là chủ yếu. Và những trường hợp nào mà không có điện thoại mà không đủ điều kiện.
Để vào mạng thì chúng tôi sẽ hướng dẫn công dân khai giấy.
Mỗi ngày, lưu lượng người và phương tiện qua trạm kiểm soát này khá lớn. Tuy nhiên.
Tình trạng ùn tắc đã giảm so với trước. Điều này một phần nhờ vào việc triển khai đồng bộ hệ.
Thống quản lý công dân vùng dịch của Bộ Công an. Ví dụ, hiện người dân đi từ Hà Nam.
Lên Hà Nội, người dân chỉ cần khai báo duy nhất một lần tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Mã QR được cấp dùng để đối chiếu tại cả hai điểm chốt Hà Nam và Hà Nội. Thời gian đối chiếu chưa đến một phút.
Khai báo bằng mã QR này rất là tiện bởi vì là mình có thể các cái thông tin thì đã có sẵn.
Mình theo hướng dẫn, mình chỉ cần điền thông tin theo hướng dẫn rất là nhanh và tiện lợi. Thì nó.
Cũng giúp ích cho mình bởi vì là nó có cái thời gian tận 3 ngày, thì lúc mà mình đi đến các địa điểm.
Khác thì mình trong khoảng thời gian 3 ngày mình chỉ cần đưa cái mã QR ra thì mình có thể không.
Cần phải khai báo thêm thì rất là tiện lợi và nhanh. Đại đa số quần chúng nhân dân đi qua chốt thì.
Đã đều chuẩn bị sẵn cái khai báo sẵn ở nhà và đến chốt chỉ việc quét QR code. Thì việc đó thì đã.
Làm cho giảm tải rất là nhiều cái việc thứ nhất là phải tiếp xúc giữa quần chúng nhân dân với cả.
Lực lượng chức năng. Thứ hai là rất là nhanh, không xảy ra ủn tắc tại các điểm chốt khai báo nữa.
Theo thống kê của Bộ Công an, tính đến ngày 30 tháng 8, hệ thống phần mềm ghi nhận 640.000 số lượng.
Tờ khai báo y tế online đi qua các trạm kiểm soát. Trong quá trình xác thực, nhiều tờ khai bị từ chối.
Do công dân nhập sai thông tin, thông tin không khớp với giấy tờ tùy thân. Kể cả khi người ta đã.
Có QR code sẵn nhưng lực lượng chức năng tại chốt vẫn phải quét lại và phải đọc, phải đọc từng dòng kiểm tra.
Khi thấy khớp về các cái thông tin thì mới cho quần chúng nhân dân nó đi được. Còn nếu mà sai ở chỗ nào.
Thì có thể thực hiện ngay tại chỗ là việc khai báo lại và nếu mà có hướng dẫn thì người dân cũng.
Hiện đã có trên 2.700 trạm kiểm soát.
Dịch COVID-19 trên toàn quốc đưa vào sử dụng phần mềm quản lý công dân vùng dịch. Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện đang áp dụng hệ thống này tại các chốt kiểm soát trong nội đô. Đây là lần thứ hai thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện và theo ghi nhận, đa số người dân đều khai báo trước tại nhà, không xảy ra tình trạng ùn.
Ứ khi áp dụng khai báo di chuyển nội địa. Công an thành phố Hà Nội cho biết trong thời gian tới.
Tại hơn 4.000 chốt nội đô của thành phố Hà Nội sẽ triển khai việc đưa vào hệ thống khai báo quản lý công dân.
Vùng dịch. Chính vì vậy, người dân cần phải chủ động khai báo y tế tại nhà và với mã QR, người dân có thể.
Thuận lợi hơn trong việc di chuyển.
Chúng tôi xin được nhắc lại một lần nữa, hiện người dân khi ra vào vùng dịch thì cần thực hiện khai báo.
Trên địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Những thông tin khai báo cần trung thực, đảm bảo tính chính xác nhằm tạo điều kiện cho công tác.
Quản lý di biến động, truy vết F0, F1, F2 được kịp thời nhanh chóng khi cần thiết cũng như đáp ứng.
Ngày càng cao yêu cầu phòng chống dịch.
Quý vị thân mến, thời gian qua, lực lượng công an nhân dân đã tích cực phối hợp cùng với các lực lượng khác.
Không quản ngại khó khăn, nguy hiểm để chống dịch. Họ là những chiến binh nhiệt huyết góp phần cùng.
với cả hệ thống chống dịch
Thống chính trị, ngăn chặn hiệu quả dịch bệnh, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Và trở thành tấm lá chắn vững vàng giữa đại dịch.
Mục Sống đẹp ngày hôm nay sẽ là câu chuyện về người chiến sĩ công an đã cùng đồng đội của mình.
Nỗ lực làm tốt công tác phòng chống dịch, phòng chống tội phạm tại thành phố Hải Phòng.
Ngày 13 tháng 8, tại chốt kiểm dịch COVID-19 số 1 đường 5 thành phố Hải Phòng, tổ công tác đã phát hiện.
Phiếu trả lời kết quả xét nghiệm real time PCR do Trung tâm Chẩn đoán Thú y Trung ương cấp cho lái xe.
Nguyễn Văn Cường có dấu hiệu giả mạo.
Đây là một trong nhiều vụ việc về vi phạm phòng chống dịch đã được tổ công tác do Thượng tá Nguyễn Xuân Hiến.
Phó trưởng phòng cảnh sát đường thủy Công an thành phố Hải Phòng làm chốt trưởng, phát hiện và xử lý kịp thời.

Mỗi ngày, tại chốt kiểm dịch COVID-19 số 1, trung bình hơn 15.000 xe khách, xe container, xe dịch vụ chở hàng hóa lưu thông qua đây, gây tắc đường cục bộ. Trước tình hình thực tế, Thượng tá Nguyễn Xuân Hiến đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng lập chốt phụ Nam Sơn để giải tỏa.